cuộc quan đối đau thương mất mát định kiến để xem mầm sự sống hạnh phúc cho nhiều gia đình bệnh nhân khác

Trên khắp mọi miền Tổ quốc trong những năm vừa qua. Thưa quý vị đại biểu, các quý vị khách quý và toàn thể các đồng chí, ghép tạng là một trong những thành tựu quan trọng nhất của nền y học thế giới từ thế kỷ thứ 20.
Chúng ta rất tự hào, mặc dù đi sau thế giới 50 năm và sau các nước trong khu vực khoảng 20 năm.
Nhưng đến nay trình độ ghép tạng của Việt Nam đã ngang bằng với nhiều nước.
Và tỷ lệ sống sau ghép tạng ở Việt Nam còn cao hơn so với một số quốc gia phát triển.
Trong khi chi phí rẻ rất nhiều.
So với các nước khác. Trong hơn 30 năm qua, lĩnh vực ghép tạng đã đạt được sự tiến bộ vượt bậc.
Đó chính là nhờ ba nhân tố chủ yếu: chủ trương đường lối chính sách khuyến khích của Đảng, Nhà nước.
Sự nỗ lực của đội ngũ y bác sĩ và nhân viên y tế.
Đặc biệt là sự hy sinh cao cả của những người hiến tạng, gia đình người hiến tạng.
và sự đồng tình, ủng hộ của nhân dân ta. Với quan điểm mang tính nguyên tắc xuyên suốt, lấy con người làm trung tâm, làm chủ thể, là mục tiêu, là động lực, là nguồn lực cho sự phát triển. Không để ai bị bỏ lại phía sau, không hy sinh công bằng tiến bộ xã hội, không hy sinh cái an sinh xã hội để chạy theo cái tăng trưởng đơn thuần.
Đảng và Nhà nước ta đặc biệt quan tâm đến công tác y tế.
Đặc biệt là những lĩnh vực mới sử dụng công nghệ hiện đại như hiến và ghép tạng. Trong đó.

Chỉ đạo ghép thận quốc gia là cái khởi đầu. Ngày 29 tháng 11 năm 2006, Quốc hội ban hành luật hiến lấy ghép mô.

liên tiếp thực hiện nhiều ca ghép đa tạng trong thời gian vừa qua

tính từ ca ghép tạng đầu tiên năm một nghìn chín trăm chín mươi hai đến nay

nếu như trước đây chỉ có năm bệnh viện trung gương bệnh viện hữu nghị việt đức
bệnh viện trung gương quân đội một trăm linh tám bệnh viện quân y một trăm linh ba bệnh viện trung gương huế
bệnh viện trợ rẫy thực hiện được kỹ thuật ghép tạng

trong tháng bốn vừa qua gần một trăm hai mươi y bác sĩ điều dưỡng kỹ thuật viên của bệnh viện
với tinh thần hết sức khẩn trương sự tập trung cao độ để phối hợp nhịp nhàng
Đặc biệt quan tâm đến công tác y tế, đặc biệt trong lĩnh vực mới, sử dụng công nghệ hiện đại như hiến, ghép tạng, có nhiều cơ chế, chính sách, pháp luật của công tác này. Từ ca ghép tạng thành công đầu tiên cách đây 30 năm, Việt Nam ngày nay đã làm chủ được kỹ thuật ghép các loại tạng, liên tiếp thực hiện nhiều ca ghép.
bệnh viện trung gương quân đội một trăm linh tám và bệnh viện trung gương huế
đây là điểm sáng niềm tự hào minh chứng dân sự tiến bộ vượt bậc

của chuyên ngành ghép tạng việt nam nói riêng và của ngành y tế việt nam nói chung
thủ tướng chính phủ nhấn mạnh
Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh. Nhắc lại phát biểu tại Hội nghị Văn hóa Toàn quốc vào hồi tháng 11 năm 2021 của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Hạnh phúc của con người không phải chỉ ở chỗ nhiều tiền lắm của, ăn ngon mặc đẹp.
Mà còn ở sự phong phú về tâm hồn, được sống giữa tình thương và lòng nhân ái, lẽ phải và công bằng.
Thủ tướng Chính phủ nêu rõ, những thành tựu quan trọng ghép tạng trong thời gian vừa qua.
Là minh chứng rõ nét của tình thương và lòng nhân ái.
Theo Thủ tướng, để có được những thành tựu quan trọng đó, chúng ta không bao giờ quên những tấm lòng vàng.
Những nghĩa cử cao đẹp của những con người, những gia đình với tấm lòng hy sinh cao cả.
Đã tình nguyện hiến mô tạng.
Một phần vô giá của cơ thể mình, người thân của mình để thắp sáng niềm tin, tiếp nối hy vọng.
Cho đi là còn mãi, mở ra cơ hội sống cho nhiều người khác.
Thủ tướng cũng ghi nhận, biểu dương và gửi lời chúc mừng tới lãnh đạo Bộ Y tế, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Hội vận động hiến mô, bộ phận cơ thể người Việt Nam, các thầy thuốc Việt Nam.
Đặc biệt là những giáo sư, bác sĩ, cán bộ, nhân viên y tế trong lĩnh vực ghép tạng.
Đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao, không ngừng nghiên cứu, đổi mới sáng tạo, nâng cao trình độ.
Luôn tận tụy, hết lòng cho sự nghiệp, chữa bệnh cứu người, thắp lên hy vọng hồi sinh cho nhiều bệnh nhân.
Và gia đình người bệnh đang ngày đêm mong mỏi.
Thủ tướng Chính phủ cũng thẳng thắn chỉ ra những băn khoăn, trăn trở do số lượng ca ghép tạng vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu.
Nguồn hiến tạng sau chết, chết não còn rất hạn chế.
Việc huy động nguồn lực và cơ chế, chính sách liên quan đến ghép tạng còn hạn chế, bất cập.
Đội ngũ chuyên gia, y bác sĩ, nhân viên y tế trong lĩnh vực ghép tạng chưa nhiều.
Điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị chưa thực sự đầy đủ, đáp ứng yêu cầu.
Phát huy truyền thống tương thân tương ái tốt đẹp của dân tộc ta.
Với mong muốn nhận thức và tinh thần hiến tặng cứu người tiếp tục lan tỏa mạnh mẽ, sâu rộng hơn nữa trong xã hội.
Thủ tướng Chính phủ kêu gọi mọi người dân Việt Nam trưởng thành, không phân biệt giới tính, dân tộc, tôn giáo.
Vùng miền hãy tình nguyện đăng ký hiến tạng với tinh thần mở lòng nhân ái, lan tỏa yêu thương.
Thắp sáng niềm tin, tiếp nối hy vọng, gieo mầm sự sống, vì cho đi là còn mãi, một người có thể cứu nhiều người.
Mỗi người hãy tăng cường ý thức tự chăm sóc và nâng cao sức khỏe, thường xuyên rèn luyện thân thể.
để phòng ngừa các loại bệnh tật, có sức khỏe tốt để học tập tốt.
Lao động tốt, góp phần nhiều hơn nữa cho quê hương đất nước.
Sức khỏe là vốn quý nhất của mỗi người dân và của cả xã hội.
Thủ tướng đề nghị cán bộ, cơ quan địa phương phối hợp chặt chẽ, đồng bộ.
Hiệu quả hơn nữa công tác truyền thông, lan tỏa ý nghĩa cao đẹp, vận động người dân đăng ký hiến mô tạng.
Xây dựng kế hoạch có chỉ tiêu cụ thể tăng số lượng người đăng ký hiến mô tạng phù hợp.
Đồng thời tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, cải tiến, hoàn thiện cách thức đăng ký hiến mô tạng.
Để mọi người dân đủ điều kiện có thể đăng ký thuận tiện, dễ dàng, nhanh chóng. Hoàn thiện cơ chế.
Chính sách và có giải pháp phù hợp, kịp thời, hiệu quả để thúc đẩy các hoạt động trong lĩnh vực ghép tạng, hiến tạng.
Thủ tướng lưu ý tránh mọi hành vi thương mại hóa và mua bán mô, bộ phận cơ thể người.
Vì việc hiến tặng là hoàn toàn tự nguyện và không nhằm mục đích thương mại.
Do đó phải quan triệt, thực hiện đúng quy định về ghép tạng, hiến tạng.
Không để xảy ra tình trạng lợi dụng, trục lợi và làm sai quy định.
Thủ tướng mong muốn và tin tưởng phát huy những thành tựu quan trọng đạt được.
Với sự vào cuộc của các cấp, ngành địa phương, nhận thức sâu sắc lòng nhân ái.
Sự sẻ chia của toàn bộ xã hội, công tác ghép tạng và hệ thống hiến mô tạng ở Việt Nam sẽ ngày càng phát triển.
Ngày càng có nhiều người đăng ký hiến mô tạng mang lại niềm tin, hy vọng cho những người bệnh.
Tô thắm tình nghĩa đồng bào ruột thịt, truyền thống con lạc cháu hồng.
Nhiễu điều phủ lấy giá gương của dân tộc.
Chung tay xây dựng xã hội nhân văn, giàu tình thương và lòng nhân ái, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Tại lễ phát động, Thủ tướng Phạm Minh Chính và lãnh đạo các ban, bộ, ngành, tổ chức ở Trung ương.
Đông đảo các đại biểu, các tầng lớp nhân dân đã đăng ký hiến tặng mô tạng.
Thể hiện nghĩa cử cao đẹp với tinh thần.
Cho đi là còn mãi, nâng tổng số người đăng ký hiến mô tạng trong dịp này lên 3.812 người.